Nếu ở các vùng nông thôn, thực phẩm thừa được tận dụng để chăn nuôi heo gà.
Thì tại các thành phố, phần lớn thực phẩm thừa thường bị bỏ phí và gây ô nhiễm môi trường.
Tuy nhiên, mô hình gây quỹ từ thu gom thực phẩm thừa của Chi hội Phụ nữ 15.
Phường An Hải Bắc, quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng.
Đã và đang mang lại hiệu quả thiết thực, thu hút nhiều người tham gia.
Với mong muốn có kinh phí ổn định để giúp đỡ những hoàn cảnh khó khăn.
Bà Nguyễn Thị Châu, Chi hội trưởng Chi hội Phụ nữ 15, phường An Hải Bắc, quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng.
Đã nảy ra ý tưởng thu gom thực phẩm thừa, gây quỹ bằng cách phân loại cơm rau thừa.
Nước, thực phẩm và phơi khô cơm nguội để bán cho các trang trại chăn nuôi trên địa bàn.
Số tiền thu về nuôi heo đất gây quỹ giúp đỡ phụ nữ nghèo, trẻ em có hoàn cảnh khó khăn.
Ban đầu việc làm này chưa nhận được nhiều sự quan tâm.
Nhưng chính nhờ sự kiên trì của bà Châu.
Mô hình thu gom thực phẩm thừa đã thật sự mang lại hiệu quả.
Giúp đỡ nhiều hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn. Thu gom được nhiều nhất là từ 24 tới nay, cứ đến 20 tháng 10 thì đập quỹ ra, đập con heo ra là bắt đầu mua gạo tặng.